Sau gần một tháng lập án và điều tra, vào lúc 17 giờ 30 phút ngày hôm qua, tại thị xã Phồn A Vẵn, tỉnh Xiêng Khoảng, Lào, lực lượng phòng chống tội phạm ma túy Bộ đội Biên phòng Nghệ An phối hợp với Tổng cục Phòng chống tội phạm ma túy Bộ đội Biên phòng, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, đồn biên phòng Na Ngoi và Công an tỉnh Xiêng Khoảng nước Lào đã lập thành công và phá chuyên án 347 LV, bắt quả tang ba đối tượng có hành vi buôn bán chất ma túy với số lượng lớn.